Sau nhiều phóng sự phản ánh về tình trạng rác thải sinh hoạt ngập thị xã Sơn Tây, Hà Nội.
Thì người dân lại tiếp tục phản ánh rác đang bủa vây chùa Trầm, huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Hơn một tháng nay, người dân xã Phụng Châu và Tiên Phương, huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Phải nín thở đi qua bãi rác dài gần cây số bốc mùi nồng nặc.
Tại đây, rác thải ứ đọng, chất đống kéo dài gần cây số, chỉ cách quần thể di tích Chùa Trầm khoảng 100 mét.
Rác đủ loại, lâu ngày thối rữa, giòi, ruồi muỗi bu kín, nước thối chảy ra đường.
Khiến những người dân qua đây không khỏi rùng mình, bịt mũi để chạy qua thật nhanh.
Theo người dân ở đây thì nơi này theo quy định là điểm tập kết rác thải sinh hoạt của người dân hai xã này.
Và sẽ có một đơn vị đến thu gom để đưa rác thải đến.

Trong vài tháng nay, việc này không được thực hiện.
Dường như tất cả các loại rác thải sinh hoạt của người dân, thậm chí là chất thải được đổ về đây.
Và để trong một thời gian dài là một điều kiện để cho ruồi muỗi phát triển gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Điều này đang ảnh hưởng trực tiếp đến người dân nơi đây.
Tình trạng này mới xuất hiện khoảng 2 tháng nay thôi.
Vì là họ không tải được rác đi, cho nên là hiện tại là nó ùn lên.
Đổ sát đường cho nên là rất là ảnh hưởng đến người đi lại.
Cảnh quan của môi trường, nhất là đây là khu du lịch nữa thì lại càng ảnh hưởng.
Nhiều cái gió là vào trong triết tận trong thôn Quyết Tiến kia.
Mùi mẹ kinh lắm.
Khủng khiếp luôn.
Ruồi bâu nhặng bậu hôi thối tôi không chịu được, chả biết làm sao được cả.
Thế bây giờ dân người ta cứ ra người ta đổ người xe đạp, người xe máy, người công nông.
Theo tìm hiểu, công ty môi trường đô thị Xuân Mai là đơn vị chịu trách nhiệm thu gom vận chuyển rác đến nơi tập kết.
Công ty này sẽ có trách nhiệm vận chuyển rác từ những điểm trung chuyển lên bãi rác Xuân Sơn, thị xã Sơn Tây, Hà Nội.
Tuy nhiên, do những vướng mắc trong quá trình giải phóng mặt bằng, các hộ dân trong vùng ảnh hưởng của bãi rác Xuân Sơn khiến cho người dân chặn xe vận chuyển, không cho chở rác vào bãi.
Nếu để tình trạng ứ đọng kéo dài thì nguy cơ mắc bệnh của người dân rất lớn.
Mùi hôi thối từ rác thải sinh hoạt, xác chết động vật lâu ngày dễ sinh bệnh về đường hô hấp, tim, gan.
Nhất là khi bãi rác bừa bãi này nằm ngay gần đường, nhiều phương tiện qua lại, gần ao hồ.
Xa hơn, ảnh hưởng đến mỹ quan du lịch của du khách khi đến tham quan quần thể di tích Chùa Trầm.